Trung tâm Y tế huyện Cẩm Khê là đơn vị sự nghiệp y tế hạng 2 được thành lập trên cơ sở sáp nhập Trung tâm Y tế huyện Cẩm Khê và Bệnh viện Đa khoa huyện Cẩm Khê theo quyết định số 830 năm 2017 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Nhiều năm nay, chất lượng khám chữa bệnh luôn là tiêu chí được chú trọng hàng đầu tại trung tâm y tế này.
Việc đầu tư vào cơ sở vật chất, thiết bị y tế phục vụ cho quá trình khám chữa bệnh là cần thiết.
Cho đến nay thì ở trung tâm y tế của chúng tôi có những máy móc rất là hiện đại như là cắt lớp ba hai dãy.
Hệ thống cắt lớp của chúng tôi cũng có 2 chiếc, hệ thống siêu âm của chúng tôi có 7 chiếc, các hệ thống máy móc khác cũng đều là 2 đến 3 máy móc.
Nên trang thiết bị của chúng tôi tương đối hiện đại, so với tuyến huyện là tương đối hiện đại.
Chúng tôi cũng mạnh dạn là vay vốn ngân hàng để đầu tư mua sắm trang thiết bị, cơ sở vật chất như hiện tại bây giờ.
Với cơ sở vật chất khang trang, trung tâm y tế huyện Cẩm Khê đã và đang làm hài lòng người bệnh.
Từ khâu chăm sóc đến hiệu quả khám chữa bệnh.
Bà Đặng Thị Tình, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đến trung tâm y tế huyện Cẩm Khê điều trị bệnh.
Nhà ở thành phố Việt Trì, nhưng khi được người thân đưa vào cơ sở y tế cấp huyện, bà Tình đã không tránh khỏi ngạc nhiên với điều kiện khám chữa bệnh và đội ngũ y bác sĩ nơi đây.
Nói chung là bệnh viện này là cũng rất là tốt.
Trước đây nằm ở đây cũng một lần rồi thì để thấy là cũng các bác sĩ là rất là nhiệt tình chu đáo.
Chăm sóc bệnh nhân rất là tốt.
Để có được sự hài lòng của người dân về dịch vụ khám chữa bệnh, nhiều bệnh viện đã dần tự chủ về kinh tế và kết quả của sự đầu tư đúng về trang thiết bị đã thu hút được nhiều bệnh nhân chọn lựa tới khám và điều trị bệnh, giúp cho các bệnh viện này cân nhắc sử dụng được nguồn vốn hiệu quả.
Vấn đề rất quan trọng là nếu anh không nâng cao được chất lượng bệnh viện thì tự bệnh viện sẽ không thể nào tồn tại được.
Thì trong những năm qua thì bệnh viện của tôi thì đã áp dụng cái việc.
Thực hiện cái việc tự chủ ấy bằng việc là vay vốn ngân hàng, rồi là huy động của các tổ chức xã hội để làm sao có đủ cái nguồn kinh phí để đáp ứng cái nhu cầu khám chữa bệnh bệnh viện.
Và hầu hết hiện nay thì những phương tiện, những cái máy móc kỹ thuật, những cái đắt tiền mà sắm sửa bệnh viện là hầu hết từ nguồn xã hội hóa.
Đặc biệt là hiện nay bệnh viện đã xây dựng thêm một số cái trung tâm bệnh viện như là trung tâm ung bướu, trung tâm đột quỵ.
Đặc biệt là cái trung tâm sản nhi hiện với giá hàng nghìn tỷ.
Xác định rõ để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, điều kiện cần không chỉ riêng có máy móc, cơ sở vật chất tốt.
Nhiều bệnh viện, trung tâm y tế của tỉnh Phú Thọ đã quan tâm đến việc đào tạo cán bộ và nâng cao chất lượng đời sống cho cán bộ, y bác sĩ.
Khi thực hiện thông tư 15 so với thông tư 37 thì rõ ràng giá dịch vụ y tế có một số cái nó đã giảm, nó đã giảm.
Cơ bản nhất là giảm đây là cái quyền lợi chế độ và quyền lợi.
Của người bệnh là không giảm, tiền thuốc, tiền làm các xét nghiệm, các thủ thuật xét nghiệm, tiền giường nằm là không thay đổi.
Như vậy đối với người thực hiện thông tư 15 là đối với người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế.
Nói chung và chung đối với người bệnh là không thay đổi đối quyền lợi đối với người bệnh.
Chúng tôi không ngừng nâng cao cái chất lượng của đội ngũ y bác sĩ điều dưỡng ở tại đơn vị.
Thế thì chúng tôi bằng hình thức là đưa đi đào tạo bằng cách là đi đào tạo dài hạn và ngắn hạn.
Nhưng tập trung của trung tâm y tế chúng tôi chủ yếu là tập trung đào tạo bằng ngắn hạn ở tại các bệnh viện trung ương.
Thế thì khi mà cho đi đào tạo này thì chúng tôi thông thường cho đi theo kíp là gồm có một bác sĩ và hai điều dưỡng.
Khi các bác sĩ và điều dưỡng đi học về thì chúng tôi có thể sử dụng cái này làm việc luôn.
Mới đây có những cái quy định về cái giảm giá dịch vụ về y tế.
Đối với người nhà của bệnh nhân thì mình thấy rằng đối với việc như thế này là rất thuận lợi cho với bệnh nhân.
Đối với gia đình mình.
Nói riêng và với toàn xã hội nói chung. Với cái công việc như thế này thì mình cho rằng là bản thân người bệnh sẽ có cơ hội được chăm sóc tốt hơn.
Để thu hút được người dân tham gia bảo hiểm y tế, tỉnh Phú Thọ còn đầu tư cơ bản cho các trung tâm y tế cấp xã.
Vì xác định rõ việc mở rộng khám chữa bệnh xuống tuyến xã đã góp phần củng cố và phát triển y tế cơ sở.
Nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Đồng thời, tạo điều kiện thuận lợi cho việc tiếp cận dịch vụ y tế của người có thẻ bảo hiểm y tế.
Trung tâm y tế xã Tạ Xá, huyện Cẩm Khê giờ đây đã được đầu tư cơ bản để có thể khám và điều trị những loại bệnh cơ bản, phân theo tuyến kỹ thuật.
Bà Nguyễn Thị Mơ, từ trước tới nay cứ có bệnh là muốn lên cấp huyện hoặc cấp tỉnh.
Vì nghĩ rằng ở những tuyến trên máy móc tốt hơn, bác sĩ giỏi hơn, nhưng nay đã khác.
Thế tôi thấy là ở đây là coi như là anh em người ta phục vụ bệnh nhân rất là nhiệt tình.
Mà rất là nhã nhẹn, coi như là người trong gia đình.
Coi như bệnh nhân là người của gia đình.
của các bệnh nhân
Cô các chú ở đây rồi nên tôi cảm thấy là tôi rất phấn khởi.
Mà như thế tôi rất quý các cô các chú phục vụ ở đây.
Tuy nhiều bệnh viện, trung tâm y tế trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã được đầu tư cơ bản về cơ sở vật chất.
Về phía bệnh viện đã chủ động nâng cao chất lượng đội ngũ y bác sĩ.
Nhưng một số bệnh viện vẫn gặp khó khăn khi thanh toán bảo hiểm y tế với bảo hiểm xã hội.
Cơ cấu của thanh toán thì cho đến nay mới được có 4 trên 7 cơ cấu.
Vẫn chưa hoàn toàn.
Chưa hoàn toàn được thanh toán.
Một vấn đề tự chủ thì lại là đặt ra vấn đề tự chủ về tài chính.
Mà vấn đề cơ cấu của một kỹ thuật thì lại chưa được tính hết.
Thế nên ít nhiều cũng ảnh hưởng đến chúng tôi làm nhiều.
Nhưng mà ngược lại cái thu đầu thu vào thì nó cũng sẽ có hạn chế.
Nếu như được Chính phủ cho tính 7 trên 7 cơ cấu thì có lẽ là những vấn đề tự chủ.
Tự chủ tài chính đối với đơn vị ngành y tế.
Nói chung đối với trung tâm y tế Cẩm Khê là không đáng ngại.
Kể cả để chúng tôi nâng cao đời sống cán bộ.
Công nhân viên để chúng tôi mua sắm trang thiết bị cơ sở vật chất là không đáng ngại.
Hiện giữa hai ngành bảo hiểm xã hội và Bộ Y tế đã thực hiện nhiều biện pháp.
Để mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
Và xác định nếu bảo đảm hài hòa lợi ích các bên.
và đặt lợi ích của người tham gia bảo hiểm y tế lên hàng đầu.
Thì việc bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân sẽ không còn khó khăn nữa.
Chỉ cần có lộ trình và thời gian sẽ bảo đảm thực hiện thành công mục tiêu này.
Để mở rộng độ bao phủ bảo hiểm y tế, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam xác định đầu tư cho y tế cơ sở là giải pháp đúng đắn.
Bởi khi tăng cường đầu tư cho y tế cơ sở, sử dụng hiệu quả quỹ bảo hiểm y tế.
Tại tuyến y tế cơ sở sẽ tạo thuận lợi cho việc tiếp cận dịch vụ.
Của người tham gia bảo hiểm y tế khi có nhu cầu được nhanh nhất.
Bộ Y tế cũng xác định y tế cơ sở là tuyến y tế ban đầu.
Trong hệ thống chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Đây là tuyến y tế gần dân, sát dân nhất, giúp cho việc chăm sóc sức khỏe.
Khám chữa bệnh của người dân được thuận tiện, đỡ tốn kém.
Đặc biệt là khám chữa bệnh theo nguyên lý y học gia đình.
Bảo đảm cho mọi người dân được chăm sóc sức khỏe cơ bản.
Với chi phí thấp nhất và hiệu quả nhất.
Chính vì vậy, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Tại các bệnh viện và tuyến y tế cơ sở chính là giải pháp.
Đem lại lợi ích hài hòa cho người dân, ngành bảo hiểm xã hội và ngành y tế.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Điểm tựa tương lai cũng đã hết.